Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị sơ kết giai đoạn 1 kế hoạch hành động phát triển tưới tiên tiến, tiết kiệm nước cho cây trồng cạn.
Ngay sau khi kế hoạch được ban hành, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có chỉ đạo để triển khai thực hiện đồng bộ hóa các giải pháp, bước đầu đạt được những kết quả đáng khích lệ.
Hầu hết các tỉnh, thành phố trên cả nước có áp dụng tưới tiết kiệm nước cho cây trồng cạn với diện tích tăng dần theo các năm.
Sự tham gia của doanh nghiệp trong ứng dụng công nghệ tưới tiên tiến, tiết kiệm nước ngày càng nhiều.
Hiệu quả của việc áp dụng tưới tiên tiến, tiết kiệm nước đã góp phần quan trọng trong các thành tiệu phát triển của ngành nông nghiệp trong năm qua.
Tăng năng suất cây trồng từ 10 đến 15%, nhất là đối với các cây trồng có giá trị kinh tế cao, có lợi thế cạnh tranh như cà phê, hồ tiêu, cây ăn quả.
Góp phần tăng từ 20% đến 50% thu nhập của người dân, tiết kiệm từ 20% đến 40% nước tưới và đóng góp hữu hiệu trong ứng phó với hạn.
Hán, biến đổi khí hậu, bảo vệ môi trường, cải thiện diện mạo, thế và lực vùng nông thôn.
Đây cũng chính là giải pháp căn cơ để phát triển nông nghiệp theo hướng nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững của các địa phương nói riêng và cả nước nói chung.